Vào chiều ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng tiếp nhận tin báo từ bị hại 21 tuổi, trú thành phố Sóc Trăng, đến trình báo việc nạn nhân bị lừa sang Campuchia và bị cưỡng bức lao động.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài, người lao động cần phải liên hệ tới các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo thông tin từ nạn nhân trình báo, vào khoảng đầu tháng 5 năm 2022 thì em được một người bạn rủ đi Tây Ninh để làm việc tại một công ty do bạn em tìm hiểu trên mạng.
Sau đó cả hai đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh thì có xe của những người tự xưng từ công ty ở Tây Ninh đến đón.
Khi đến Tây Ninh, cả hai em được đưa đến một nơi không rõ địa chỉ.
Tại đây, hai em này được dạy cho cách sử dụng máy vi tính với mục đích để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng bằng hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Sau khi ở Tây Ninh được 2 ngày, các đối tượng thông báo đã hoàn thành xong khóa đào tạo nên đưa hai nạn nhân đi làm việc.
Khi đang ngủ, hai em được đưa lên xe lúc nửa đêm. Khi tỉnh giấc thì mới biết mình bị đưa sang Campuchia.
Tại Campuchia, cả hai em được đưa đến hai nơi khác nhau, sau đó tiếp tục được huấn luyện thêm vài ngày và bị các đối tượng buộc thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Nếu làm không đạt các chỉ tiêu của các đối tượng đưa ra thì sẽ bị các hình thức trừng phạt.
Dạ thì giống như là nó kêu mình vào đăng ký đúng không?
Kêu vào đăng ký thì nó nói là hệ thống tặng cho 30 ngàn, tặng cho bạn 30 ngàn để bạn thử việc, bạn làm gửi xong ba đơn bạn rút.
Thì trên đây thì nó cầm hệ thống rồi nó gửi phát đơn, thì nó được rút lần đầu tới lần thứ hai.
Thì cái đơn càng ngày càng cao thì mình phải nạp vào, phải nạp vào hoàn thành đơn đó mình mới rút.
Nhưng mà nó không cho rút, nó cứ là tăng đơn tăng cao cao vậy hoài.
Con không hợp tác nó lôi xuống tầng 1 nó chích điện thôi.
Sát người chích không, chích mà tới con xỉu luôn.
Chích xỉu xong tạt nước nó chích tiếp, nó cho ăn cơm xong rồi lên làm không được, tối về chích tiếp rồi đưa lên ngủ.
Do biết mình bị lừa làm chuyện phạm pháp và sợ bị hành hạ nếu không hoàn thành công việc của các đối tượng yêu cầu.
Nên nạn nhân 21 tuổi này đã tìm mọi cách để liên lạc với người thân tại Sóc Trăng.
Sau đó, người nhà phải chuyển cho các đối tượng số tiền trên 80 triệu đồng thì em này mới được thả về.
Qua sự việc nêu trên, Công an tỉnh Sóc Trăng khuyến cáo mọi người dân.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài.
Cần phải liên hệ các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp để tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể.